Phấn đấu hình thành thế hệ người nông dân mới có kỹ năng sản xuất chuyên nghiệp, đáp ứng nhu cầu cao của thị trường.
Góp phần đưa ngành nông nghiệp phát triển theo hướng đô thị hiện đại.
Đây là nội dung trọng tâm được Hội Nông dân Tp Hcm đặt ra nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Hội Nông dân Việt Nam.
Nhờ đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ, năm 2019, giá trị sản xuất bình quân trên 1 hectare đất sản xuất nông nghiệp.
Tại thành phố ước đạt 550 triệu đồng trên một hectare một năm, gấp 1,5 lần so với năm 2015.
Tốc độ tăng trưởng giá trị gia tăng bình quân ngành nông nghiệp giai đoạn 2016-2020 đạt 5,8.
Để đưa ngành nông nghiệp phát triển phù hợp với đô thị hiện đại, Hội Nông dân thành phố tập trung nghiên cứu.
Phát triển nông nghiệp công nghệ cao gắn với xây dựng nông thôn mới.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh liên kết với các doanh nghiệp chế biến, tiêu thụ nông sản hàng hóa cho nông dân.